Người dân đang rất hoang mang về thông tin nước mắm có hàm lượng thạch tín hay còn gọi là arsen vượt ngưỡng cho phép.
Thông tin này do Hội Tiêu chuẩn và Bảo vệ người tiêu dùng Việt Nam phối hợp với Liên hiệp các hội khoa học kỹ thuật Việt Nam công bố.
Cho dù quy trình khảo sát là khoa học đi chăng nữa thì cách đưa tin không đầy đủ, thậm chí thiếu trách nhiệm đã tác động tiêu cực đến đời sống xã hội.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân. Ngày 17 tháng 10, Hội Tiêu chuẩn và Bảo vệ người tiêu dùng Việt Nam phối hợp với Liên hiệp các hội khoa học kỹ thuật Việt Nam công bố sau khi khảo sát 150 mẫu nước mắm của 88 nhãn.
hội tiêu chuẩn và bảo vệ người tiêu dùng việt nam
Trong số này. Ngay sau đó, nhiều nhà khoa học đã phân tích và cho rằng lượng arsen trong nước mắm là arsen hữu cơ nên không độc. Chúng ta phải kiểm điểm cho nó rõ ràng và người tiêu dùng cũng phải bình tĩnh và hiểu cho nó rõ ràng là arsen tồn tại ở dạng thứ nhất là dạng vô cơ, mà tồn tại ở dạng thứ hai là dạng hữu cơ. Dạng hữu cơ cũng có rất nhiều chất, dạng vô cơ cũng có rất nhiều chất. Nhưng mà dạng vô cơ chính đồng nghĩa với thạch tín và cực kỳ độc. Nhưng có arsen hữu cơ thì không độc hoàn toàn và nó đi vào trong con người, nó thải ra, và cho nên trên thế giới này không ai ta đánh giá arsen hữu cơ.
Tuy đã có sự giải thích, song không phải ai cũng tiếp cận được thông tin mang tính cải chính này và đa số cũng không hiểu asen vô cơ hay asen hữu cơ như thế nào.
Do vậy, người dân vẫn không khỏi hoang mang.

Tác động mạnh, người tiêu dùng cực kỳ hoang mang, có nhiều dấu hiệu về việc chối bỏ nước mắm truyền thống.
Khi một vài siêu thị, cửa hàng bán lẻ đã thông báo tạm dừng mua. Thì tôi nghĩ là cái công bố này là trước hết là phải nói là hơi vội vàng và không đúng chức năng. Điều đó nó ảnh hưởng.
Trước hết là nhà sản xuất, phải không ạ? Người ta đang sản xuất bình thường, bây giờ một số siêu thị lại dừng lại không bán hàng, như thế là ảnh hưởng cả nhà sản xuất và bán lẻ. Mà tôi cho cái này nếu không công bố chất lượng nước mắm mà an dân rất nhanh ấy thì ảnh hưởng suy giảm đến rất nhiều vấn đề về sản xuất và kinh doanh.
Rõ ràng, nếu không có thông tin giải thích cụ thể cho người dân yên tâm sử dụng nước mắm và xử lý nghiêm những đơn vị đưa tin thiếu trách nhiệm thì hậu quả sẽ rất khó lường.
Bởi nước mắm là sản phẩm truyền thống của Việt Nam gắn liền với cuộc sống của người dân.
Mỗi năm, người tiêu dùng Việt Nam tiêu thụ khoảng 200 triệu lít nước mắm.
Trong đó nhiều thương hiệu nước mắm truyền thống đã xuất khẩu ra các thị trường khó tính.